Làm việc đối với các bị can về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, quy định tại điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015, bao gồm Nguyễn Hữu Tín, sinh năm 1957, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, hiện trú tại phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Đào Anh Kiệt, sinh năm 1957, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Hồ Chí Minh, hiện trú tại phường 7, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh. Lê Văn Thanh, sinh năm 1962, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, hiện trú tại phường 4, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh. Nguyễn Thanh Trương, sinh năm 1974, trưởng phòng đô thị, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, hiện trú tại phường Đông Hưng Thuận, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh. Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng tiếp tục mở rộng điều tra sai phạm tại các dự án liên quan đến Phan Văn Anh Vũ tại thành phố Đà Nẵng. Vào chiều tối ngày 18 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng đối.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các bị can về hành vi.
Vi phạm các quy định về quản lý đất đai, quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015 bao gồm.
Đào Tấn Bằng, sinh năm 1975, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, nay là Bí thư Đảng ủy khối các khu công nghiệp thành phố Đà Nẵng, hiện trú tại phường Thanh Bình, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng. Nguyễn Viết Vĩnh, sinh năm 1978, nguyên trưởng phòng quản lý đô thị, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, nay là
Đốc Cảng vụ Đường thủy Nội địa, hiện trú tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng. 2. Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét chỗ ở đối với các bị can về hành vi.
Vi phạm các quy định về quản lý đất đai, quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015 bao gồm.
Nguyễn Văn Cán, sinh năm 1954, nguyên Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Hiện trú tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Phan Xuân Ít, sinh năm 1954, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Hiện trú tại phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã có các quyết định phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác, vào ngày.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã ra lệnh khởi tố vụ án, bắt tạm giam đối với Cung Mạnh Cường.
Trú tại phường 7 thành phố Đà Lạt về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó khoảng 14 h ngày 17 tháng 9, Cường chạy xe ô tô tải chở vợ đến ngân hàng BIDV chi nhánh Lâm Đồng.
Tại địa chỉ 22 Trần Phú, thành phố Đà Lạt để giao dịch.
Khi đến ngân hàng, Cường đậu xe ô tô gần cổng ra vào.
Nên đồng chí Nguyễn Minh Quân là chiến sĩ công an đang công tác tại bảo vệ mục tiêu ngân hàng BIDV.
Đến nhắc nhở Cường đưa xe vào đúng vị trí nhưng Cường không chấp hành.
Sau đó Cường xuống xe dùng tay đấm vào mặt đồng chí Quân.
Liên tục có lời lẽ đe dọa và lao vào đạp kéo đồng chí Quân ngã xuống sân ngân hàng.
Sau đó được bảo vệ và nhân viên ngân hàng vào can ngăn nên Cường đã bỏ lên xe chạy đi.
Hậu quả đồng chí Quân bị thương tích vùng mặt, tay và chân, hiện đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, công an đã tiến hành các biện pháp điều tra làm rõ và triệu tập Cường để làm việc.
Căn cứ vào các tình tiết của vụ việc, Công an thành phố Đà Lạt đã ra lệnh khởi tố vụ án.
Bắt tạm giam 2 tháng đối với Cung Mạnh Cường về tội chống người thi hành công vụ.
Những ngày gần đây, trên mạng xã hội Facebook liên tục xuất hiện những video chia sẻ của một số đối tượng lái xe.
Nhằm kích động lôi kéo người dân địa phương tham gia tụ tập tại trạm thu phí số 1 quốc lộ 5A gây ách tắc giao thông cục bộ.
Xác định hành vi của các đối tượng là rất nghiêm trọng.
Công an tỉnh Hưng Yên đã triệu tập 8.
Đối tượng về cơ quan công an để điều tra làm rõ hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trong 3 ngày 16, 17 và 18 tháng 9 năm 2018, Luyện Xuân Tùng, nickname Facebook là Bích Tùng, sinh năm 1987.
Ở thôn Chi Long, xã Ngọc Long, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 89A 04435.
Đến trạm thu phí số 1 quốc lộ 5A, địa phận xã Lạc Hồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Không mua vé với lý do trạm đặt không hợp, việc lưu thông không phải mất phí.
Quá trình dừng đỗ xe tại trạm, Tùng đã dùng điện thoại quay livestream trên mạng xã hội Facebook.
Kêu gọi hàng chục lái xe khác đến cùng tham gia phản đối trạm thu phí và gây ách tắc giao thông cục bộ.
Hướng đường Hải Phòng Hà Nội.
Quá trình điều tra, công an tỉnh Hưng Yên đã triệu tập 8 đối tượng tham gia gây rối trật tự công cộng.
Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Của 8 đối tượng trên và những người liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Bị tấn công ngay trong phòng làm việc, một lần nữa cho thấy sự manh động, xem thường pháp luật.
Của các đối tượng vi phạm lâm luật ở địa phương này.
Đây chỉ là một trong rất nhiều những cái vụ tấn công lực lượng kiểm lâm với tính chất nghiêm trọng.
Xảy ra trong thời gian qua gây bức xúc trong dư luận mà báo chí đã nhiều lần phản ánh.
Gần 30 năm làm kiểm lâm, gắn bó với công tác kiểm soát và bảo vệ rừng.
Chưa bao giờ ông Nguyễn Thế Sơn nghĩ mình lại bị hành hung ngay tại trụ sở làm việc.
Những vết thương sau một tuần đã bớt đau, nhưng những ám ảnh về hành vi tấn công trực tiếp.
Của đối tượng Phạm Xuân Ngư tại trụ sở hạt kiểm lâm Tuyên Hóa vẫn khiến ông Sơn.
Và dư luận tại tỉnh Quảng Bình cảm thấy bức xúc.
Ông Ngư đã có nhiều lần là điện thoại cho kiểm lâm địa bàn ở các cái xã như Lâm Hóa, Kim Hóa, Thuận Hóa là dọa đánh, dọa chém, và cao điểm nhất là mới.
Là khi tôi chỉ đạo cho lực lượng kiểm lâm là bao vây bắt cái một xe gỗ của đối tượng thì đối tượng trực tiếp điện cho tôi là dọa tao sẽ giết mày.
Điều đáng nói, cách đây hơn một năm, cũng chính đối tượng Phạm Xuân Ngư này đã cùng một đối tượng khác.
Xông vào trụ sở của đội kiểm lâm cơ động và phòng chống cháy rừng số 2.
Dùng hung khí tấn công cán bộ kiểm lâm, dùng đa ném vỡ kính trụ sở.
Khi cán bộ kiểm lâm dùng súng AK bắn 3 phát chỉ thiên.
Các đối tượng mới chịu rời đi.
Sau vụ việc này, Phạm Xuân Ngư chỉ bị phạt hành chính hơn 8 triệu đồng.
Qua cái vụ việc của đồng chí Nguyễn Thế Sơn thì chúng tôi làm tốt công tác tư tưởng.
Cho cán bộ công chức toàn lực lượng phải vững tin, tin tưởng vào sự lãnh đạo của cấp trên.
Cũng như là cái đoàn kết rồi là hỗ trợ của nhân dân, của chính quyền địa phương.
Thì về phía Ủy ban huyện chúng tôi chỉ đạo lực lượng công an sẽ điều tra.
Xác định vi phạm của đối tượng và là chỉ đạo cái lực lượng công an sẽ điều tra.
Làm rõ và xử lý theo đúng các quy định của pháp luật.
Dư luận đang đặt ra câu hỏi, liên tục tấn công, đe dọa lực lượng chức năng.
Là do đối tượng này ít hiểu biết pháp luật hay còn có lý do nào khác liên quan đến vụ việc này?
Bí thư Tỉnh ủy Quảng Bình vừa có văn bản yêu cầu Giám đốc Công an tỉnh khẩn trương.
Điều tra làm rõ các đối tượng liên quan và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Giang đã làm rõ hành vi mua bán hóa đơn giá trị gia tăng.
Lên tới gần 100 tỷ đồng. Đây là một trong những loại tội phạm về kinh tế gây thất thoát thuế của nhà nước.
Cũng như là ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc phát triển kinh tế xã hội.
Đối tượng Nguyễn Thị Ngọc đã đứng sau thành lập công ty ma là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Và Xây dựng Trường Thanh có trụ sở tại xã Tân Dĩnh, huyện Lạng Giang để mua bán bất hợp pháp.
Hóa đơn giá trị gia tăng cho các cá nhân tổ chức trên địa bàn Bắc Giang, Bắc Ninh, Lạng Sơn, Hải Phòng.
Để che giấu hành vi mua bán hóa đơn trái phép, đối tượng thường xuyên thay đổi người giao dịch ngân hàng.
Vận chuyển hóa đơn, địa điểm giao nhận. Nguyễn Thị Ngọc cũng là người trực tiếp thỏa thuận giao dịch.
Với khách hàng hoặc qua môi giới về nội dung hóa đơn, sau đó viết xuất hóa đơn cho khách.
Với mỗi hóa đơn, đối tượng trích 5% giá trị. Quá trình điều tra ban đầu xác định Nguyễn Thị Ngọc.
Đã ghi trên 100 hóa đơn khống, không hàng hóa cho khoảng 60 doanh nghiệp với tổng giá trị gần 100 tỷ đồng.
Tình trạng khai thác cát trái phép đang thực sự gây ra nhiều hệ lụy khiến cho không ít người dân bức xúc.
Và đây thực sự là vấn nạn mà cho đến bây giờ nhiều địa phương trên cả nước nói chung và Đồng Nai nói riêng.
Vẫn chưa thể có được giải pháp xử lý triệt để. Ghi nhận tại thành phố Biên Hòa, một trong những địa phương.
Có nạn khai thác cát trái phép trên sông Đồng Nai phức tạp nhất của tỉnh Đồng Nai thời gian vừa qua.
Những ngày này, gia đình ông Nguyễn Bá Đạt tại ấp Nhị Hòa, xã Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Buộc phải dỡ bỏ một phần nhà, vật kiến trúc và tiến hành đóng cọc nhồi, đổ bê tông, gia cố bờ bao.
Nhằm cứu vãn phần diện tích đất khỏi bị sụp xuống sông Đồng Nai.
Trước đây nhà ông cũng đã đổ bê tông kè bờ bao chống sạt lở, nhưng dần dần phần dưới lòng đất sát bờ sông.
Đã suy yếu thành hàm ếch, khoét sâu vào trong khiến tường nhà xuất hiện nhiều vết nứt, thậm chí.
Gãy luôn đả móng. Do khai thác đá cát từ lâu á, mà nó bây giờ hôm nay hậu quả nó xảy ra như vậy, tức là lòng đất nó bị gãy, nó bị gãy, gãy là nó bị lún, lún mà lún vào trong nội.
Địa trong phần trong chứ không phần ngoài nữa, phần ngoài một phần thôi, nhưng ở trong cái này quý vị thấy đó, nó gãy nguyên cả một miếng hàng chục mét dài như vậy. Đây cũng là tình trạng chung của nhiều hộ dân sống dọc ven sông Đồng Nai.
Thuộc xã Hiệp Hòa.
Nói riêng và một số phường khác trên địa bàn thành phố Biên Hòa nói chung.
Chỉ tính từ đầu năm 2018 đến nay, toàn tỉnh Đồng Nai bắt hơn 70 vụ khai thác cát.
Thì thành phố Biên Hòa chiếm hơn một nửa, tịch thu nhiều phương tiện ghe thuyền các loại.
Trong đó, nhiều và phức tạp nhất là đoạn sông Đồng Nai, khu vực giáp ranh với thị xã Dĩ An.
Tân Uyên của tỉnh Bình Dương, quận 9 thành phố Hồ Chí Minh.
Trước thực trạng này, thành phố Biên Hòa đang triển khai lắp đặt camera.
Ở các khu vực điểm nóng khai thác cát trái phép để giám sát. Thì thành phố cũng đã chỉ đạo các ngành chức năng như là phòng tài nguyên môi trường, công an và các phường xã đã thứ nhất là tập trung cái công tác phối hợp, tuần tra, kiểm soát và xử lý vi phạm. Thứ hai là đang cho lắp đặt camera giám sát ở một số khu vực trọng điểm. Thực tế thì hiện nay một số phường xã đang làm khá tốt. Tuy nhiên một số cái điểm trọng điểm thì hiện nay vẫn đang triển khai lắp đặt camera giám sát. Cái thứ ba nữa là quan trọng là.
Với người dân và địa phương theo dõi giám sát trong cái vấn đề khai thác cát. Có một bất cập hiện nay là đa số các vụ khai thác cát trái phép bị lực lượng chức năng phát hiện truy bắt.
Thì cuối cùng cũng chỉ thu giữ ghe, thuyền và khó bắt giữ được các đối tượng để xử lý.
Thậm chí khi bắt được các đối tượng, chủ yếu mới chỉ dừng lại ở xử phạt hành chính.
Nên chưa có sức răn đe.
trong khi giá cát ngon khó bắt giữ được các đối tượng để xử lý
Càng cao và trở nên siêu lợi nhuận từ khai thác cát trái phép.
Do đó, các đối tượng vẫn lén lút bằng các biện pháp khá tinh vi.
Để thực hiện bơm hút cát trái phép để trục lợi.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Công Bốn, sinh năm 1962.
Hộ khẩu thường trú tại xã Quỳnh Mỹ, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Về tội cướp tài sản.
Còn về tội cưỡng đoạt tài sản.
Công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Tô Văn Hưng, sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Trung Thành, xã Cộng Hòa, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Trần Đức Thọ, sinh năm 1960.
Hộ khẩu thường trú tại xã Đức Phong, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình ra quyết định truy nã.
Về hai tội trộm cắp tài sản và trốn phân trại cải tạo.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một
hoặc sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi một sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực.